còn tại quần đảo trường sa chỉ có gió đông bắc mảnh cấp bốn nhiệt độ là từ hai mươi bốn đến ba mươi độ

Còn ở Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn. Đến với Biển Đông, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy, khiến tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa. Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ là từ 23 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa chỉ có gió đông bắc mạnh cấp 4, nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ. Còn khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ là từ 19 đến 25 độ.